Cây cầu nối giữa đường huyện 19 với trường tiểu học Cao An, huyện Cẩm Giang, tỉnh Hải Dương.
Hiện đang xuống cấp nghiêm trọng, tiềm ẩn rất nhiều nguy cơ mất an toàn khi học sinh đi học qua cung đường này.
Chính vì thế, các cơ quan chức năng cần có những phương án khẩn trương tu sửa nhằm bảo đảm an toàn cho người dân địa phương.
Đây là hình ảnh cây cầu vào trường tiểu học Cao An thuộc xã Cao An.
Cây cầu hiện đang xuống cấp một cách nghiêm trọng, chân cầu bị bong chóc trơ gạch và có hiện tượng sụt lún.
Phải đóng thêm cọc tre, thành cầu bị vỡ, lan can gia cố tạm thời bằng các thanh chắn mỏng manh.
trường tiểu học cao an hiện có hơn tám trăm linh học sinh theo học

thậm chí có các cây cầu bị bong chóc trơ gạch và có hiện tượng sụt lốn
Cả ô tô chở học sinh cũng đi qua bất chấp tình trạng xuống cấp của cây cầu này để đưa đón học sinh, gây nên tình trạng mất an toàn rất lớn.
Cái cầu đi vào đấy là do thi công là Ủy ban xã xây cho cái tầng 3 của nhà trường.
Trong cái thời gian xây đấy là xe ô tô đi lại cho nên là buộc phải tháo dỡ hai lan can hai bên để ô tô đi vào.
Cái này nhà trường cũng có họp bàn đề nghị sang cái chỗ ủy ban.
Cùng với bên thi công là khắc phục bằng cách là làm cái lan can sắt hai bên.
Ủy ban xã cũng có kế hoạch để làm lại cái đường đi vào và cái cầu.
Dự kiến là trong thời gian sắp tới này gắn.
Được biết, gây nên tình trạng xuống cấp cây cầu nối vào trường tiểu học Cao An là do đơn vị thi công đang tu sửa nâng cấp trường gây nên.
Đề nghị các cấp có thẩm quyền huyện Cẩm Giàng sớm có phương án khẩn trương tu sửa cây cầu trong thời gian sớm nhất để bảo đảm an toàn cho các em học sinh và người dân qua lại.